Vào khoảng 11 giờ sáng nay, tại khu vực cách đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị gần 5 hải lý đã xảy ra một vụ chìm tàu nghiêm trọng làm một người thiệt mạng.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 30 sáng nay, 11 tháng 10, tàu chở hàng GNTN Ngọc Tuấn số hiệu 01 xuất phát từ cảng Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đi đảo Cồn Cỏ.
Khi còn cách đảo Cồn Cỏ khoảng 5 hải lý, tàu đã bị chìm.
Trên tàu lúc gặp nạn có khoảng hơn 40 người, bao gồm thủy thủ đoàn, công nhân, cán bộ đi nhờ tàu hàng ra huyện đảo Cồn Cỏ.
Tàu nghiêng hẳn luôn. Xong anh em người thì cầm cán, người cầm đồ nhảy xuống. Đó, trong vòng 30 đến 50 phút á, thì có tàu cứu hộ đến. Đó, còn lại là anh em nhảy nước thì bơ vơ giữa một người một cái cán. Vậy là nhưng có một người phụ nữ nữa thì là cũng cấp cho một bà một cái cán, nhưng mà do trong quá trình.
Bà nhảy xuống nước, bà hoảng loạn nên chi bà đã ngất, lúc đầu là ngất xỉu, sau đó là đứng tim, anh em vớt lên thúng thì phát hiện bà đã mất. Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã huy động tàu công vụ và kêu gọi các tàu chở cá của ngư dân đang hoạt động gần khu vực nói trên đến ứng cứu.
Đến khoảng 12 giờ 30 phút, ba tàu đánh cá của ngư dân đã chở các nạn nhân vụ chìm.
trên tàu lúc gặp nạn có khoảng hơn bốn mươi người bao gồm thủ đoàn công nhân cán bộ đi nhờ tàu hàng ra huyện đảo cồn cỏ